Chiều ngày 21 tháng 11, Cục Hải quan Điện Biên cho biết cơ quan này vừa ban hành quyết định tạm đình chỉ công tác đối với 3 cán bộ công tác tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Để điều tra làm rõ những phản ánh liên quan đến hành vi làm luật đối với hàng hóa thông thương qua cửa khẩu.
Ba cán bộ bị đình chỉ gồm Chi cục trưởng Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Tây Trang Nguyễn Minh.
Phó Tri cục trưởng Tri cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Tây Trang Vũ Nguyên Hùng và Phan Văn Huyền.
Công chức Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Thời gian đình chỉ 15 ngày để tiến hành các thủ tục thẩm tra, xác minh làm rõ những sai phạm trong quá trình thực thi nhiệm vụ được giao.
Được biết, ba cán bộ nêu trên có liên quan trực tiếp đến những phản ánh của báo chí và dư luận xã hội.
Về thực trạng thời gian qua khi mỗi xe hàng hóa qua cửa khẩu đều phải làm luật hàng triệu đồng cho hải quan.